Trang du lịch nổi tiếng của Đức Reporter.de vừa đưa tin về 25 điểm đến có xu hướng hấp dẫn nhất trong năm 2023.
Trong đó Việt Nam có hai điểm lọt vào danh sách này là Hội An xếp thứ hai và Thành phố Hồ Chí Minh xếp thứ 11.
Còn Hà Nội xếp thứ 17 trong danh sách thành phố nổi tiếng nhất thế giới.
Gần đây, TripAdvisor đã công bố giải thưởng các địa danh trên thế giới nên ghé thăm.
Dựa vào bình chọn của hàng triệu du khách có trải nghiệm thực tế và phản hồi của họ để lại trên trang web.
Hội An, Quảng Nam xếp thứ hai trong top 10 điểm đến thịnh hành của năm 2022.
Với gợi ý khám phá như chùa Cầu, miếu Quan Công, may quần áo và ngắm cầu vàng chứ danh trên Bà Nà Hills, Đà Nẵng.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng có tên trong danh sách này với vị trí thứ 11.
Thành phố Hồ Chí Minh nhộn nhịp nhưng vẫn có các kiến trúc thuộc địa từ thời Pháp thuộc.
Những đại lộ lớn, rộng rãi, dù thường đông đúc và tắc nghẽn.
Giao thông. Các điểm đến được yêu thích của thành phố Hồ Chí Minh là bảo tàng chứng tích chiến tranh.
Chùa Ngọc Hoàng, chợ Bến Thành và đi tour đồng bằng sông Cửu Long.
Hà Nội đứng thứ 17 trong số 25 điểm đến nổi tiếng nhất thế giới và top 3 điểm đến ẩm thực.
TripAdvisor gợi ý khám phá lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, di tích nhà tù Hỏa Lò, phố cổ.
Để khám phá những câu chuyện lịch sử của thành phố.
Bên cạnh đó là những hồ nước, công viên rợp bóng cây và hơn 600 đền chùa cổ.
Theo thông tin sơ bộ từ Tổng cục Du lịch, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Trong 7 ngày nghỉ Tết Quý Mão 2023, từ ngày 29 tháng Chạp đến mùng 5 Tết.
Tức ngày 21 đến ngày 26 tháng 1 năm 2023. Toàn quốc ước phục vụ 9 triệu lượt khách nội địa.
Tăng khoảng 47,5% so với cùng kỳ Tết Nhâm Dần 2022.
Số lượng khách quốc tế đến Việt Nam dịp Tết Nguyên đán tăng mạnh so với dịp Tết Dương lịch.
trung quốc chính thức mở rộng tổng cục du lịch
Mở cửa trở lại từ ngày 8 tháng 1 năm 2023 khiến thị trường du lịch quốc tế sôi động hơn.
Số lượng đặt phòng của khách quốc tế đạt 30 40% tổng lượng đặt phòng dịp Tết.
Hà Nội đón 32.000 lượt khách quốc tế, Ninh Bình ước đón 29.000 lượt khách quốc tế.
Thành phố Hồ Chí Minh dẫn đầu cả nước đón 1,7 triệu lượt khách.
Bên cạnh tín hiệu tích cực cho phục hồi du lịch, lãnh đạo Tổng cục Du lịch đánh giá.
Do ảnh hưởng của xu hướng suy thoái kinh tế toàn cầu và biến động kinh tế xã hội trong nước.
Sức mua của du khách giảm, khách hạn chế chi tiêu hơn khi sử dụng các dịch vụ du lịch trung và cao cấp.
Dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, các lễ hội văn hóa, du lịch tâm linh được khôi phục.
Sau 3 năm đóng băng vì dịch bệnh.
Nhu cầu đi du lịch kết hợp với các hoạt động tâm linh tăng cao và chủ yếu là đi lại trong ngày.
Vì vậy số ngày lưu trú giảm, từ đó kéo theo tổng thu du lịch giảm so với cùng kỳ năm 2022.
Những ngày đầu năm mới Xuân Quý Mão 2023, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa rực rỡ cờ hoa khắp các nẻo đường.
Hòa cùng không khí vui tươi rộn ràng của mùa xuân mới, nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật đặc sắc đã và đang được tổ chức.
Góp phần đáp ứng nhu cầu vui chơi, giải trí và du xuân cho nhân dân và du khách.
Nhiều người dân thành phố biển Nha Trang thích thú hòa mình vào không gian xuân ở tháp Trầm Hương.
Cùng xem trưng bày triển lãm ảnh Nét đẹp xứ Trầm Hương.
Triển lãm năm nay trở nên đặc biệt hơn bởi được tổ chức đúng vào thời điểm tháp Trầm Hương khoác lên mình một chiếc áo mới.
Khi vừa được cải tạo, sửa chữa xong.
Đây cũng là một trong ba khu vực được Sở Văn hóa và Thể thao Khánh Hòa chọn tổ chức nhiều hoạt động triển lãm.
Biểu diễn nghệ thuật nhất trong dịp Tết Nguyên đán.
Hoạt động văn hóa của thành phố Nha Trang rất là sôi nổi, rất là phong phú.
Những cái hoạt động đó làm an ổn hơn về cái tinh thần của người dân Nha Trang.
Năm nay, Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán gần nhau, do đó các hoạt động văn hóa nghệ thuật chào đón năm mới liên tiếp diễn ra.
Góp phần lan tỏa không khí rộn ràng, phấn khởi, vui tươi cho người dân và du khách.
Chỉ tính riêng trong dịp Tết Nguyên đán này.
Trên địa bàn thành phố Nha Trang, có hơn 20 hoạt động văn hóa nghệ thuật được tổ chức.
Bao gồm cả những hoạt động ngắn hạn và hoạt động dài hạn xuyên suốt.
Chúng tôi được giao cái nhiệm vụ như mỗi năm là tổ chức các cái hoạt động ở trên cái bờ biển Nha Trang.
Bên cạnh đó thì ở phía nam ở cái tháp Trầm Hương thì chúng tôi cũng có một cái điểm trưng bày về các cái nghệ thuật truyền thống của dân tộc.
Như là hú hát bài chòi.
He, cho chữ ông đồ, rồi trưng bày đá, đá cảnh.
Rồi chúng ta năm nay một cái mới nữa là lãnh đạo sở chỉ đạo cho trung tâm.
Chúng tôi là mở thêm tiếp một cái điểm tại công viên Phù Đổng cũng trưng bày ảnh.
Dưới đó chúng tôi dự kiến là trưng bày khoảng trên 100 ảnh.
Và hàng đêm sẽ có một cái đội chiếu phim lưu động để tổ chức đó là để phát những cái phim về Tết.
phim ca nhạc tạo ra không khí rộn ràng cho du khách đón xuân

Không khí chung của toàn Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Ngành văn hóa cũng cùng với tất cả các cơ quan liên quan tập trung cao độ cho công tác trưng bày, trang trí.
Để tạo không khí vui tươi, phấn khởi, ấm áp.
Và đặc biệt là giữ gìn nét văn hóa truyền thống của dân tộc, những nét đặc trưng của vùng đất Khánh Hòa.
So với mọi năm, đặc biệt là sau 2 năm dịch covid mười chín.
Các hoạt động văn hóa nghệ thuật dịp Tết Nguyên.
Đán năm nay trên địa bàn thành phố Nha Trang nói riêng và toàn tỉnh nói chung khá phong phú và đa dạng.
Số lượng các hoạt động được tổ chức nhiều hơn so với mọi năm.
Cùng với đó là chất lượng các hoạt động cũng có sự sáng tạo, mới lạ, hấp dẫn.
Đáp ứng nhu cầu thị hiếu vui chơi giải trí cho đông đảo các tầng lớp nhân dân và du khách.
Trong những ngày Tết đến xuân về.
Trước thực tế giá trông xe tự phát quanh địa điểm tâm linh, đền chùa.
Di tích văn hóa tăng trong ngày đầu năm, Bộ Tài chính vừa đề nghị địa phương.
Kiểm soát chặt giá vé trong giữ xe mùa lễ hội.
Trước đó, từ mùng 1 đến mùng 3 Tết, báo cáo của Bộ Tài chính cho thấy.
Giá dịch vụ trông giữ xe, ăn uống, giá đổ lễ thắp hương tăng cao.
Do lượng người dân du xuân đầu năm và đi lễ tăng cao.
Trước thực tế trên, Bộ Tài chính đề nghị tổ chức kiểm soát chặt chẽ.
Việc niêm yết giá dịch vụ trong giữ xe, giải trí, đi lại.
Ngày cao điểm du xuân và đi lễ của người dân. Bộ Tài chính cũng yêu cầu.
Địa phương quản lý chặt việc niêm yết giá và bán theo.
Giá niêm yết mặt hàng có nhu cầu tăng cao sau Tết.
Các địa phương tăng cường kiểm tra, giám sát việc kê khai giá.
Niêm yết giá và bán đúng giá niêm yết đối với các đơn vị.
Kinh doanh vận tải trong dịp sau Tết, xử lý nghiêm các tình trạng.
Lợi dụng tăng giá bất hợp lý.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết từ ngày hôm nay, ngày 27 tháng 1.
Các trung tâm đăng kiểm sẽ hoạt động trở lại để phục vụ.
Người dân và doanh nghiệp.
cục đăng kiểm việt nam khuyến khích các trung tâm đăng kiểm
khuyến khích người dân trên đường từ quê lên thành phố làm việc
Sau kỳ nghỉ Tết có thể đưa xe vào các trung tâm đăng kiểm.
Địa phương để thực hiện kiểm định, tránh phải chờ đợi lâu.
Giảm tải cho các trung tâm ở Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng với đó, chủ động bảo dưỡng, sửa chữa phương tiện để đảm bảo.
Phương tiện đủ điều kiện an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Khi kiểm định, tránh trường hợp gặp nội dung không đạt.
Phải đi sửa chữa tốn thời gian và có thể mất thêm chi phí.
Nếu phải sửa chữa sang ngày hôm sau mới có thể đưa xe đi kiểm định lại được.
Sau một tuần nghỉ Tết, gần 3.000 tấn hàng hóa là nông sản.
Hoa quả đã được xuất khẩu thông quan thuận lợi.
Nhanh chóng qua các cửa khẩu của tỉnh Lạng Sơn sang thị trường Trung Quốc.
Đây là tín hiệu vui của hoạt động xuất nhập khẩu ngay từ những ngày đầu năm mới.
Thời gian qua, chính sách.
Zero Covid của Trung Quốc đã ảnh hưởng rất lớn đến hoạt động sản xuất.
Kinh doanh mặt hàng nông sản, rau củ quả của Việt Nam.
Trong năm 2022, xuất khẩu hàng rau quả tới hầu hết các thị trường.
Đều tăng trưởng tốt, trừ thị trường Trung Quốc.
Tuy nhiên, trong tháng cuối năm 2022.
Phía Trung Quốc đã nới lỏng chính sách Zero Covid nên tình hình khởi sắc hơn.
Hoạt động thông quan xuất khẩu nông sản qua các cửa khẩu của Lạng Sơn năm nay.
Sớm hơn so với những năm trước, cho thấy nhu cầu phía Trung Quốc đang tăng lên.
Sau thời gian dịch bệnh, tạo đà tích cực cho hoạt động xuất khẩu trong cả năm nay.
Các đơn hàng xuất khẩu đã trở lại sôi động, kỳ vọng sẽ góp phần thúc đẩy.
Ngành hàng rau củ quả Việt Nam tăng trưởng khả quan trong năm 2023.
Từ những nỗ lực đầu tư phát triển vùng nguyên liệu mía.
Có giải pháp đầu tư công nghệ, thiết bị mới hiện đại.
Nâng công suất các nhà máy đường.
Ngay đầu xuân năm nay, các nhà máy đường trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Đã đưa hoạt động sản xuất kinh doanh mía đường phát triển trở lại.
Tạo mối liên kết lâu dài, bền vững với người trồng mía vì những mùa mía ngọt.
Một mùa xuân mới mang theo niềm vui của người dân trồng mía tỉnh Phú Yên.
Những ngày cuối tháng Chạp, những đoàn xe từ các vùng mía trọng điểm.
Trong và ngoài tỉnh đã ùn ùn tập kết ở nhà máy.
Để kịp đưa vào dây chuyền ép mía niên vụ mới.
Trong nhà máy, những sản phẩm đường đầu tiên cũng ra lò.
Sau thời gian chững lại vì những khó khăn khách quan của ngành đường cả nước.
Đây là vụ ép mà các công ty đặt ra những kỳ vọng lớn.
Và có những chiến lược đầu tư khá bài bản vì mục tiêu phát triển lâu dài, bền vững.
Trong cái chiến lược của công ty thì công ty không phải dừng ở cái công suất này.
Ở công suất 3.200 mà công ty sẽ tiếp tục khi mà phát triển được cái ổn định cái vùng nguyên liệu mía của mình.
Thì công ty sẽ tiếp tục nâng công suất để trong thời điểm chính vụ.
Mình có kịp thời mình tiêu thụ mía của bà con.
Để trong bà con có trong cái khung thời vụ.
Để bà con đạt được cái hiệu suất trồng mía cao nhất.
Vụ ép 2022-2023, các công ty mía đường tại Phú Yên có kế hoạch đẩy mạnh việc thu mua và chế biến nguyên liệu.
đáp ứng tối đa công suất nhà máy.
Để thu hút nguyên liệu về nhà máy phục vụ chế biến.
Ngay từ đầu vụ, công ty mía đường Tuy Hòa đã ban hành chính sách thu mua khá hấp dẫn.
Là 1.300.000 đồng một tấn mía sạch 10 chữ đường.
Đồng thời có chính sách bảo hiểm mía chín chữ đường cho nông dân.
Giúp giảm lo lắng cho nông dân trong điều kiện thời tiết bất lợi.
Chữ đường mía xuống thấp, đảm bảo cho người trồng mía có lãi khá. Đối với chính sách thu mua thì giá cả hiện nay là hấp dẫn nhất đối với bà con nông dân từ hôm trước nay, tức là khuyến khích bà con rất nhiều mà bà con rất hào hứng.
hai hectare năm nay nằm giá khoảng một trăm tám mươi
Xác định nguyên liệu là vấn đề sống còn của nhà máy đường.
Song song với việc ban hành chính sách thu mua nguyên liệu mía hấp dẫn.
Để khuyến khích nông dân yên tâm đầu tư phát triển vùng nguyên liệu mía.
Từ vụ mía năm 2023 2024, các công ty mía đường cũng có những chính sách đầu tư.
Và hỗ trợ phát triển vùng nguyên liệu rất ưu đãi.
Về cái chính sách đầu tư ấy, thì là đối với cái mía tơ.
Chúng tôi đầu tư là tổng giá trị 45.
Đối với mía gốc thì đầu tư là 35 triệu trên hectare.
Đó là tổng giá trị.
Còn vấn đề ưu đãi và các chế độ.
Thì riêng cái chế độ hỗ trợ không hoàn lại.
Có 8 cái khoản hỗ trợ mà ưu đãi cho bà con.
Như tình hình hiện nay thì cây mía là phát triển nó tốt.
Giá mía như hiện nay là hợp lý.
Có thể là mình sang vụ tới thì bà con sẽ phát triển thêm dùng mía nữa mà.
Để mà đầu tư cho nhà máy có vùng nguyên liệu rộng lớn hơn nữa.
Những chiến lược đầu tư bài bản từ công nghệ đến sản xuất kinh doanh.
Những chính sách đầu tư phát triển vùng nguyên liệu thông thoáng.
Tạo sự tin tưởng cho người nông dân trồng mía.
Các công ty mía đường tại Phú Yên đã và đang có những bước đi mới.
Đồng hành cùng nông dân trồng mía Phú Yên vì những mùa mía ngọt.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Mở đầu chương trình sẽ là những thông tin về kinh tế tiêu dùng trong ngày.
Kính thưa quý vị, ngày 27 tháng 1.
Để chuẩn bị cho ngày vía thần tài mùng 10 tháng Giêng năm nay.
Một số cửa hàng trên đường Tân Kỳ Tân Quý, quận Tân Phú, tp Hcm.
Nhập về hàng ngàn con cá lóc để nướng bán, ghi nhận giá bán mặt hàng này năm nay tăng cao hơn so với năm ngoái.
Theo những người bán cá lóc nướng lâu năm tại khu vực này, sức mua năm nay tăng nhiều so với mấy năm trước.
Chỉ tính trong mấy ngày Tết, cửa hàng nhà ông đã bán hàng ngàn con cá lóc nướng.
Dự kiến để phục vụ ngày vía thần tài năm nay, cửa hàng nhà ông đã nhập khoảng 6 tấn cá, tương đương 5.000 đến 6.000 con. Năm nay chắc cũng là hơn năm ngoái đó, càng ngày càng tăng đó. Tại vì từ chủ bán từ ngày mùng 1 đến giờ là bán quá trời bán luôn, một ngày là 500-600.
Theo các tiểu thương, năm nay dùng nguồn cá từ các tỉnh miền Tây dồi dào.
Nhưng thương lái ở chợ đầu mối tăng giá nên bắt buộc cửa hàng phải lên giá theo.
Hiện giá cá lóc mỗi con từ 1,3 đến 1,5 kg bán ra từ 200.000 đến 250.000 đồng một con tùy trọng lượng, tăng từ 20.000 đến 25.000 đồng so với năm.
Với tình hình sức mua được cải thiện so với các năm trước, các tiểu thương kỳ vọng ngày vía thần tài năm nay người mua sẽ tăng cao.
Giá heo hơi tại các tỉnh miền Nam tiếp tục ở mức thấp trong ngày đầu đi làm sau Tết.
Và đã làm nhiều hộ chăn nuôi lo lắng khi nguy cơ thua lỗ kéo dài vẫn chưa có điểm dừng, mức tiêu thụ vẫn chưa được cải thiện.
Hiện giá heo hơi tại một số tỉnh miền Tây Nam Bộ như Cà Mau đang ở mức cao nhất trên toàn.
Miền khoảng 54.000 đồng một kg, còn lại các tỉnh thành khác phổ biến từ 48 đến 53.000 đồng một kg tùy loại.
Theo ghi nhận, giá heo hơi hiện nay giảm phổ biến trên dưới 2.000 đồng một kg so với mức tốt thời điểm trước Tết Nguyên đán.
Và đang khiến nhiều người nuôi thua lỗ từ 6 đến 11 ngàn đồng một kg bán ra.
Với nguồn cung ở mức tiêu thụ các tháng đầu năm thường ở mức thấp, giá heo trong tháng tới khả năng vẫn chỉ ở dưới mốc 55.000 đồng một kg, người nuôi còn thua lỗ kéo dài.
Theo một số chuyên gia chăn nuôi, giá heo Trung Quốc bất ngờ rất mạnh ở mức 50.000-500.000 đồng một kg, thấp hơn cả giá heo Việt Nam, đã khiến các đầu ra càng bế tắc.
Liên tục đón lượng khách kỷ lục khi người dân trở lại thành phố sau kỳ nghỉ lễ, Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất tiếp tục căng mình đón lượng khách kỷ lục trong ngày 27 tháng 1, mùng 6 tháng Giêng với gần 150.000 lượt người quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh. Ngày 27 tháng 1, sân bay phục vụ 916 lượt cất hạ cánh, ước tính khách qua sân bay đạt 149.177 người, trong đó khách đi hơn 58.000, khách đến gần 91.000. Phân bổ lượng khách quốc nội đạt hơn 110.000 người, trong đó chiều đi hơn 39.000, chiều đến hơn 71.000, quốc tế đạt hơn 38.000 người. Tần suất chuyến bay và lượng khách vào mùng 6 tháng Giêng đã vượt hơn mức đỉnh ngày hôm qua, mức tăng thêm so với hôm qua lần lượt là 100 chuyến bay, tăng thêm 5.000.
Cho du lịch như giúp người dân tra cứu thông tin du lịch, khoảng cách điểm đến.
Địa điểm ăn uống, lưu trú, mua sắm cũng được phục vụ tối đa.
Để kích cầu thị trường du lịch Tết Quý Mão.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trong 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2024.
Doanh thu ngành du lịch thành phố đã có tăng trưởng mạnh mẽ, ước đạt là 6.300 tỷ đồng.
Dịp Tết Nguyên đáng 2023, thành phố đón khoảng 65 lượt khách quốc tế.
Ngoài ra, khách tại các khu điểm du lịch, các tụ điểm vui chơi giải trí và dịch vụ.
Cũng ghi nhận ước đạt khoảng 1,7 triệu lượt.
Khách lưu trú tại các cơ sở lưu trú ước đạt khoảng 250 lượt.
Công suất phòng ước đạt 85%, doanh thu ước đạt 6.300 tỷ đồng.
Ngoài các điểm đến được khách du lịch ưu tiên lựa chọn vào dịp Tết Nguyên đáng năm nay.
Là Phú Quốc, Đà Lạt, Sapa, miền Bắc và miền Trung.
Thì doanh nghiệp lữ hành thành phố phục vụ khoảng 23 lượt khách đi du lịch các tỉnh thành.
Với doanh thu khoảng 148 tỷ đồng trong dịp Tết Nguyên đán.
Với việc phát triển hàng loạt sản phẩm du lịch mới.
Khai thác điểm tham quan mới tại các quận huyện của thành phố.
Dịp Tết này, các doanh nghiệp lữ hành đã phục vụ khoảng 18 lượt khách tham quan.
Thành phố Hồ Chí Minh với doanh thu khoảng 17 tỷ đồng.
Riêng đường hoa Nguyễn Huệ trong 7 ngày Tết đã đón trên 1,2 triệu lượt khách tham quan.
Con số kỷ lục từ trước đến nay.
Theo ban tổ chức, khác với năm 2021 và 2022.
Đường hoa Nguyễn Huệ năm 2023 mở cửa toàn diện.
Không hạn chế số lượng người tham quan trong cùng một thời điểm.
Kính thưa quý vị, năm 2022, dù đối mặt nhiều thách thức.
Nhưng tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của Việt Nam đạt khoảng 732 tỷ usd.
Trong đó xuất khẩu tăng khoảng 10,5%, đạt khoảng 371,5 tỷ đô la Mỹ.
Hoàn thành vượt mức chỉ tiêu kế hoạch.
Được Quốc hội và Chính phủ giao.
Khó khăn của kinh tế thế giới và thương mại toàn cầu vẫn sẽ tiếp tục kéo dài.
Trong những tháng đầu năm 2023, nhưng lại là cơ hội mới để doanh nghiệp xuất khẩu Việt Nam.
Giữ vững tăng trưởng xuất khẩu hàng hóa.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Năm 2022, gạo là một trong những điểm sáng trong bức tranh xuất khẩu.
Khi ước đạt 7 triệu tấn với giá trị gần 4 tỷ đô la Mỹ.
Không chỉ góp phần đảm bảo an ninh lương thực thế giới, Việt Nam còn tự hào khi thành công xuất.
Khẩu hai loại gạo mang thương hiệu Việt vào các thị trường khó tính như Nhật Bản và EU.
Đây là năm đầu tiên các sản phẩm gạo xuất khẩu được mang thương hiệu Made in Vietnam.
Đóng gói trong bao bì riêng của doanh nghiệp Việt và đã đăng ký mẫu mã quốc tế.
Cũng trong năm qua, câu lạc bộ xuất khẩu 10 tỷ đô la Mỹ kết nạp thêm ngành thủy sản.
Nâng số thành viên của câu lạc bộ này lên con số 8. Đáng chú ý, ngành này cũng chỉ cần 11 tháng.
Để đạt được cột mốc lịch sử. Ước tính, kết quả xuất khẩu cả năm của ngành này có.
Thể vượt 11 tỷ đô la Mỹ và tăng hơn 2 tỷ đô la Mỹ so với năm 2019.
Có thể nói đối với ngành lương thực thì đây là một năm rất là thành công, thành công ngoài.
Cái sự tưởng tượng kể cả với vai trò của Hiệp hội Lương thực Việt Nam thì cũng không nghĩ.
Rằng chúng ta có thể đạt một cái khoảng là hơn 7 triệu tấn. Thì theo cái kinh nghiệm nhiều năm.
Cũng như là đánh giá chung thì chúng ta nếu chúng ta năm nay có được mùa nhiều lắm thì chúng ta cũng chỉ.
Xuất khẩu cũng đạt tối đa là khoảng 6,5 triệu. Cái chặng đường của thủy sản Việt Nam đã đi đến.
Hôm nay thì trong đó nó phải nói rằng là cái sự sáng tạo và cái sự nỗ lực của các doanh nghiệp là.
Hết sức là quan trọng. Bên cạnh đó là một cái sự hỗ trợ rất là cơ bản từ phía các cái cơ quan chính phủ.
Trong cái việc ổn định cái kinh tế vĩ mô, tạo một cái tâm lý ổn định cho vấn đề là làm ăn cũng như là.
Kịp thời giải quyết các cái vướng mắc, cái khó khăn trong cái giai đoạn hiện nay. Cho nên nói chung là với một cái bối cảnh.
Đấy thì rõ ràng các doanh nghiệp phải chuẩn bị hết sức là kỹ về mặt tâm thế, bởi vì hiện nay chúng ta.
Xác định rằng là thủy sản Việt Nam đã đứng hàng thứ ba thế giới rồi. Theo dự báo, khó khăn của.
Kinh tế thế giới và thương mại toàn cầu sẽ kéo dài sang đầu năm 2023. Nhưng với đà xuất khẩu.
Cũng như lợi thế ở các thị trường có quy mô nhập khẩu lớn, thì năm tới cũng là thời cơ để doanh nghiệp.
Xuất khẩu Việt Nam vươn lên, tiếp tục giữ vững sự tăng trưởng xuất khẩu hàng hóa. Với một cái chính sách mà.
Đa phương hóa, đa dạng hóa thị trường thành cái xu hướng chỉ đạo của chính phủ, trung ương cũng như là.
Các bộ ngành thì rồi cái tình hình mà dịch bệnh Covid cũng giảm bớt rất nhiều trên thế giới, rồi từ đó.
Những cái khó khăn về logistics, về vận chuyển được tháo gỡ, giá cước càng ngày càng giảm, càng rẻ.
Thì cái việc xuất khẩu hàng rau quả của Việt Nam sẽ có nhiều cái thuận lợi. Cái ngành rau quả của Việt.
Nam sẽ tăng ít nhất 20-30% so với năm 2022. Để đạt được những mục tiêu đề ra trong.
Năm tới, doanh nghiệp cần đẩy mạnh định hướng sản xuất xanh tuần hoàn, thực hiện nhanh quá trình.
Chuyển đổi số mô hình quản trị sản xuất kinh doanh, chuyển đổi phương thức kinh doanh trên cơ.
Sở ứng dụng nền tảng công nghệ số, áp dụng thương mại điện tử xuyên biên giới và tham gia các sàn.
Thương mại điện tử thế giới, đồng thời theo dõi sát diễn biến thị trường, đặc biệt là các rào cản kỹ.
Thuật, các biện pháp phòng vệ thương mại của các nước để ứng phó thích hợp với những thay đổi bất lợi.